Tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương đã tiếp ông Adam Boehler, Tổng Giám đốc của Cơ quan Tài chính Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương Nguyễn Văn Bình khẳng định Việt Nam luôn ủng hộ và tạo điều kiện thuận lợi.
Cho đầu tư của doanh nghiệp Hoa Kỳ nói chung và cơ quan tài chính phát triển quốc tế nói riêng.
Đồng chí cũng đề nghị Cơ quan Tài chính Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ tiếp tục mở rộng danh mục các dự án tham gia hỗ trợ tại Việt Nam.
Nhất là các lĩnh vực Việt Nam có nhu cầu lớn như năng lượng, cơ sở hạ tầng, y tế, hàng không và tài chính.
Ông Adam Boehler giới thiệu sáng kiến mạng lưới điểm xanh mà Hoa Kỳ mới công bố.
Bày tỏ cam kết hỗ trợ và tìm kiếm cơ hội đầu tư vào khu vực tư nhân Việt Nam.
Nhất là trong lĩnh vực năng lượng và cơ sở hạ tầng.
Qua đó giúp đảm bảo an ninh năng lượng và hỗ trợ các dự án cơ sở hạ tầng trọng điểm của Việt Nam.